Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và tạm giữ 500 lít rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 2 tháng 8, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 12A 03330 có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng để kiểm tra và phát hiện trên xe có 25 can nhựa đựng rượu, tổng 500 lít rượu trắng.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, hiện lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều người dùng mạng xã hội như là Facebook và Zalo để qua đó lợi dụng bán các loại hàng hóa khác nhau nhằm mục đích lừa đảo.
Tình trạng này đang có xu hướng gia tăng với những phương thức và thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Câu chuyện được ghi nhận tại Bắc Ninh sẽ là cảnh báo cho chúng ta cần hết sức cảnh giác đối với những thủ đoạn.
Tinh vi này. Thời gian qua, Nguyễn Trung Hiếu, thường trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, đã lập nick Facebook giả để giao bán máy xúc từ Lào về Việt Nam.
Với thủ đoạn bằng những lời lẽ thuyết phục, sau khi nhận được tiền đặt cọc từ khách hàng, Hiếu không giao xe như đã hứa mà chiếm đoạt tiền để tiêu xài cá nhân. Cuối tháng 2 và đầu tháng 3 2022 thì em có lên mạng và em lập một trang Facebook tên là Nguyễn Tuấn và em có đăng hình.
Với thủ đoạn trên, Hiếu đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 14 bị hại ở các tỉnh thành khác nhau trên toàn quốc với tổng số tiền chiếm đoạt tài sản trên 7,3 tỷ đồng.
Trang thấy anh Tuấn bán máy thì cũng giá hợp lý. Với lại.
Máy đẹp thì ban đầu thì em cọc với số tiền ít, thì anh ấy bảo là cọc 30% của tiền của máy thì 7 đến 10 ngày là giao máy về.
Đến 7 đến 10 ngày cũng chưa thấy giao về thì người ta lúc đó thì mình đâm lao rồi cũng phải theo lao.
Người ta bảo là cọc tiếp để máy về nhanh, qua 7 lần chuyển thì em chuyển cho người ta 640 triệu.
Phát thanh toàn quốc lần thứ 15 đã được diễn ra theo đúng kế hoạch, hứa hẹn một kỳ liên hoan bùng nổ.
Tại thành phố mang tên Bác.
Thưa quý vị, ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết đã trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Đối với bị can Nhâm Hoàng Khang, 35 tuổi, ngụ tại quận Tân Bình, tp Hcm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo Tòa án Nhân dân tp Hcm, ngoài tội danh cưỡng đoạt tài sản, bị can Nhâm Hoàng Khang còn có.
Dấu hiệu của hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử.
Của người khác theo điều 289 Bộ luật Hình sự, nên Tòa án Nhân dân tp Hcm đề nghị Viện Kiểm sát.
Nhân dân thành phố điều tra làm rõ. Cụ thể theo tòa án, hồ sơ thể hiện bị can xâm nhập vào trang T-Rex.
Để chiếm quyền điều khiển của tài khoản anh Ba, chuyển 29.672,36126 USDT là tiền mã hóa.
Về tài khoản của bị can. Sau khi bị khóa tài khoản, bị can tiếp tục xâm nhập vào sàn này.
Đánh cắp dữ liệu của 29.000 khách hàng của sàn T-Rex. Hành vi này của bị can có dấu hiệu.
Của một tội phạm khác. Do đó cần xác định bị can thực hiện bằng phương pháp nào, cách thức vượt qua.
Cảnh báo mã truy cập tường lửa, sử dụng quyền quản trị hoặc các phương thức khác của bị can ra sao.
Có can thiệp vào chức năng hoạt động của phương tiện điện tử hay không.
Tòa án Nhân dân tp Hcm cũng đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp làm rõ bị can đã lấy cắp dữ liệu.
Của 29.000 khách hàng ra sao và có sử dụng trái phép hoặc thay đổi, làm giả, hủy hoại dữ liệu.
Để xác định dấu hiệu phạm tội hay không. Đồng thời bị can Nhâm Hoàng Khang đã chiếm đoạt 29.

Vào tài khoản của người khác để chiếm đoạt tài sản hay không.
Ngày 3 tháng 8, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiếp tục tạm giữ hình sự.
Đối tượng Võ Ngọc Siên, 30 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tàng trữ.
Trái phép chất ma túy và vũ khí.
Khi công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn. Khi tuần tra đến khu vực đường Trần Phú, đoạn giao nhau với đường Nguyễn Ái Quốc.
Thuộc khu công nghiệp Nhân Trạch 3, phát hiện đối tượng Xiên đang đứng cùng bạn gái.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện số gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Và một khẩu súng màu đen được cất giấu trên xe, một cây kéo và một cái cân mini.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý.
Theo quy định pháp luật.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đã tuyên án tử hình đối với 7 bị cáo trong tổng số 9 bị cáo liên quan đến vụ án hình sự.
Chuyển gần 46 kg ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh. Chín bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Lê Duy Linh, Trần Văn Thức, Nguyễn Văn Thiệt.
Nguyễn Văn Thái, Nguyễn Trung Hiếu, Bùi Minh Cẩm Chướng, Lê Văn Thành, Huỳnh Văn Lý.
Và Nguyễn Y Phin về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong đó riêng đối tượng Linh bị xử thêm tội tàn trự trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp, lúc 22 h ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Nguyễn Văn Thái điều khiển xe ô tô 7 chỗ biển số 66A 58883.
Khi đến ấp Hoàng Việt, xã Tân Phước, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Tân Hồng.
Chốt chặn bắt quả tang trên xe có chở trên 45 kg chất ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã bắt giữ thêm Linh, Thức, Hiếu, Phin, Chướng và Thành.
Riêng hai đối tượng Thiệt và Lý ra đầu thú. Trong đó bị cáo Linh thừa nhận nhiều lần cung cấp ma túy cho Hiếu, Phin và Thái sử dụng tại khách sạn do Linh thuê.
Cũng theo cáo trạng, đây là vụ án có đồng phạm thuộc trường hợp phạm tội có tổ chức.
Vì giữa các bị can có sự câu kết chặt chẽ với nhau khi thực hiện tội phạm.
Bị can Linh là người chủ mưu cầm đầu, điều hành mọi hoạt động phạm tội của các bị can khác.
Thức là người điều hành hoạt động vận chuyển ma túy trong khu vực huyện Tân Hồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án tử hình đối với 7 bị cáo gồm Linh, Thức, Thiệt, Lý, Thành, Thái và Hiếu.
Tù chung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Chướng và 20 năm tù giam đối với bị cáo Nguyễn Y Phin.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng ngụ tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 2 tháng 8, sau khi nhậu xong, Nguyễn Nhật Trường, sinh năm 2000.
Ngụ thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, chở Tăng Ngọc Hiển, sinh năm 2001, ngụ xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình, về nhà của Hiển.
Trên đường đi, Hiện thấy có nhiều xe máy dựng bên đường không người trông coi nên đã nảy sinh ý định trộm cắp và rủ Trường cùng thực hiện.
Khi đến địa bàn xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, phát hiện một xe máy đang dựng bên đường, Hiển liền xuống để lấy trộm.
Sau khi về nhà, Trường và Hiển tháo biển số xe vừa trộm được để chuẩn bị đem đi bán thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Được biết, Tăng Ngọc Hiển có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Nguyễn Nhật Trường có một tiền án về tội cố ý làm hư hỏng tài sản người khác.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.